Hải vẫn nảy sinh quan hệ tình cảm với người đàn ông ở Tuyên Quang. Khi bị ruồng bỏ, người đàn bà này liều dùng xăng đốt khu nhà trọ của nhân tình. Ngày 11 tháng 3 năm 2024, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, trú ở xã Tân Thịnh, Nam Trực, Nam Định, về các tội giết người và hủy hoại tài sản. Đây là vụ án dùng xăng đốt cả khu nhà trọ khiến một phụ nữ mang thai tử vong, xảy ra hồi cuối tháng 3 năm 2022. Nội dung vụ án thể hiện, năm 2016, Trần Thị Thanh Hải kết hôn với
Sinh năm 1991, người cùng địa phương. Giữa năm 2019, vợ chồng Hải tìm được việc làm và chuyển lên sinh sống tại Hà Nội.
Thuê nhà trọ ở đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ. Trong khoảng thời gian này, dù đang chung sống với anh Huynh nhưng Hải vẫn lấy tên là Hải Anh, làm quen với anh Chẩu Việt Hoàng, sinh năm 1994 ở Tuyên Quang và nói là chưa lấy chồng.
Đầu năm 2020, Hải và anh Hoàng phát sinh quan hệ tình cảm, nhưng lại thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Do đó, anh Hoàng chủ động chấm dứt mối quan hệ bất chính này.
Níu kéo tình cảm từ nhân tình, Hải nói dối anh Hoàng là mình đang có thai, đồng thời yêu cầu anh này chịu trách nhiệm.
Do không muốn gặp Hải, anh Hoàng chuyển tới ở cùng với anh họ ở phòng trọ số 602, số 4, ngõ 60, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Sau khi biết anh Hoàng chuyển chỗ ở và cho rằng bị người anh họ xúi giục, kích động nên anh Hoàng mới chấm dứt quan hệ với mình.
Hải nảy sinh ý định mua xăng đốt xe máy của người anh họ nhân tình để trả thù.
Khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 3 năm 2022, bị cáo đi xe máy đến cây xăng trên đường Lạc Long Quân, mua 30.000 đồng tiền xăng đựng vào chai La Vi loại 1,5 lít. Đến 18 giờ cùng ngày,
Hải mặc áo khoác ngoài màu đen, đội mũ bảo hiểm màu đen, đeo khẩu trang và mang theo chai xăng đến nhà trọ nói trên.
Khi vào bên trong, bị cáo tìm chiếc xe máy mục tiêu, rồi đổ hơn 1 lít xăng lên chiếc xe này, lấy bao diêm quẹt lửa ném vào.
Chiếc xe máy bùng cháy và nhanh chóng gây cháy toàn bộ khu vực chân cầu thang tầng 1 của khu nhà trọ.
Khi ngọn lửa bùng lên, Hải bỏ chạy.
Cởi áo khoác vứt bỏ gần hiện trường, rồi điều khiển xe máy về nhà.
Ngọn lửa bốc lên làm mất điện toàn bộ khu nhà trọ, hệ thống thang máy không hoạt động được.
Những người thuê nhà hoảng loạn bỏ chạy ra khỏi phòng trọ.
Chen lấn chạy xuống cầu thang bộ và lối thoát duy nhất của khu nhà để đi ra bên ngoài.
Trong đó chị Nguyễn Thị Mai A đang mang thai, ở trọ phòng 601, nghe tiếng hô hoán, cũng chạy ra cầu thang bộ.
Nhưng đến tầng 1 thì bị ngạt khói, ngã vào đám cháy dẫn đến tử vong tại chỗ.
Những nạn nhân khác là chị Bùi Thị Vân Na.
Bế hai con nhỏ chạy ra ngoài, nhưng xuống đến tầng 4 thì không thể đi tiếp do khói nhiều.
Tường lan can cầu thang rất nóng, làm chị này và hai cháu bé bỏng nhiều chỗ.
Nhiều người khác trong nhà trọ cũng bị ngạt và bỏng nhiều nơi trên cơ thể với nhiều mức độ khác nhau.
Gia đình chủ nhà trọ là ông Nghiêm Văn Lý ở tầng 2 đều chạy thoát ra ngoài.
Vụ cháy làm hư hỏng 13 xe máy.
Một xe máy điện, một xe đạp của những người ở trong tòa nhà.
Ngoài ra, nhiều tài sản của chủ nhà trọ cũng bị hư hỏng như.
Bộ điều hòa, hệ thống điện, đèn, máy bơm, quạt, TV, tường, trần toàn bộ nhà, các phòng bị ám khói, bong tróc.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Nam Từ Liêm đã nhanh chóng đến hiện trường, dập lửa và hướng dẫn những người mắc kẹt thoát xuống, ra ngoài an toàn.
Đến khoảng 19 h 30 cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Khám nghiệm hiện trường phát hiện chị Nguyễn Thị Mai A đã bị tử vong, toàn thân bị cháy than hóa.
Nguyên nhân tử vong là do ngạt khí CO2, sốc bỏng.
Giám định pháp y đối với những nạn nhân trong tòa nhà, anh Nguyễn Mạnh Dê tổn hại sức khỏe 87%, chị Bùi Thị Vân Na tổn hại 7%.
Các con của chị Vân Na, một cháu bé tổn hại 18%, một cháu bé tổn hại 4%.
Một số nạn nhân khác bị thương nhẹ trong vụ cháy và từ chối giám định thương tích, không yêu cầu bị cáo bồi thường.
Với những hành vi trên.
Tháng 8 năm 2023, tại phiên xét xử sơ thẩm, Tòa nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tuyên phạt Trần Thị Thanh Hải.
Mức án tử hình về cả hai tội danh bị xét xử.
Tuy nhiên, sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo kháng cáo với nội dung cho rằng bản thân không cố ý phóng hỏa đốt nhà.
Chỉ thực hiện việc đốt chiếc xe máy của nhà anh họ nhân tình.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo thay đổi nội dung kháng cáo sang nhận tội và đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Ghi nhận thêm các tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự là thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, gia đình có công với cách mạng.
Xem xét toàn diện vụ án, mặc dù tòa cấp phúc thẩm ghi nhận các tình tiết nêu trên.
Song cho rằng hành vi của bị cáo là đặc biệt nguy hiểm đối với xã hội và thể hiện rõ bị cáo không còn khả năng để giáo dục cải tạo.
Do đó, tòa quyết định bác kháng cáo, đồng thời giữ nguyên mức án tử hình đối với Trần Thị Thanh Hải.
Một buổi chiều cuối tháng 8 năm 2023, Trần Thị Thanh Hải bị dẫn giải vào phòng xét xử của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Với thân hình nhỏ thó, gương mặt chứa đựng đầy nỗi chán chường, lọt thỏm giữa hai cảnh sát trại tạm giam công an Hà Nội.
Hải thiếu phụ đa tình, hôm đó bị đưa ra trước tòa án với cáo buộc giết người, hủy hoại tài sản.
Trong phiên tòa, Trần Thị Thanh Hải đã cay đắng cho hay, từ ngày vướng lao lý, cô bị chồng người thân bỏ mặc, không ai đái hoài.
Trước tòa, Hải cho rằng thời điểm gây án bị cáo không kiểm soát được hành vi, không có mục đích giết người.
Sau đó bị cáo quay xuống những người bị hại, chắp tay quỳ lạy xin mọi người tha lỗi, cho cô ta một cơ hội được trở về làm người tốt.
Giọng nghẹn ngào, Hải cay đắng cho hay, từ ngày bị cáo gây án đến nay, gia đình đã bỏ mặc cô ta.
Hải khóc nghẹn và chấp nhận theo đề nghị bồi thường của đại diện nạn nhân tử vong.
Bản án nhận định, hành vi của bị cáo xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người khác được pháp luật bảo.
Hành vi đó là đặc biệt nghiêm trọng.
Bị cáo chưa nhận thức được hành vi của mình.
Ngoài ra bị cáo gây ra tình tiết tăng nặng với người dưới 16 tuổi nên cần phải loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội.
Từ đó, tòa sơ thẩm đã tuyên phạt Trần Thị Thanh Hải mức án tử hình về hai tội danh trên.
Lúc đó Hải đổ sụp xuống, lực lượng cảnh sát dẫn giải phải dìu cô ta lên xe thùng về trại giam.
Sốc với nhân thân đối tượng.
Khi thi hành lệnh khám xét tại nơi ở của Trần Thị Thanh Hải.
Các điều tra viên bất ngờ khi người phụ nữ này đã có chồng và một con trai 5 tuổi.
Thượng tá Vũ Văn Phúc, Phó trưởng Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội thông tin.
Sáng 1 tháng 4 năm 2022, khi thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Thị Thanh Hải.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Vụ Bản, Nam Định.
Đối tượng đốt xe máy dẫn đến cháy nhà trọ, khiến một người tử vong trên địa bàn phường Phú Đô.
Quận Nam Tử Liêm.
Các điều tra viên bất ngờ khi chồng và con của người phụ nữ này đang sinh sống tại đây.
Hai vợ chồng Trần Thị Thanh Hải đều là nhân viên nhà hàng thuộc hệ thống buffet nổi tiếng trên địa bàn Hà Nội.
Theo lời khai của Hải, cả hai đều quê Nam Định, thuê nhà trọ mưu sinh tại Hà Nội.
Trong căn phòng trọ rộng chưa đầy 20 m2, cuộc sống của họ diễn ra bình thường như bao gia đình khác.
Chồng Hải không hề nhận thấy điều khác lạ từ vợ mình.
Càng không biết việc cô ta cặp kè với anh Chẩu Việt.
Hoàng, chú tại Tuyên Quang.
Quá trình điều tra xác định, dù đã có chồng con.
Nhưng cuối năm 2019, Trần Thị Thanh Hải có quan hệ tình cảm nam nữ với anh Chẩu Việt Hoàng.
Đến cuối tháng 1 năm 2022, Hải phát hiện gia đình anh Hoàng ngăn cản.
Không đồng ý cho hai người tiến đến hôn nhân.
Từ đó Hải và anh Hoàng nảy sinh mâu thuẫn, thường xuyên cãi nhau.
Thậm chí lời khai của anh Hoàng tại cơ quan công an cho thấy Hải đã từng đến nhà trọ của anh Hát.
Đập phá và đốt hai máy tính của anh.
Do lo sợ và muốn tránh mặt.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hoàng chuyển đến ở cùng anh họ là Hoàng Công Vê.
Tại ngõ 60 đường Phú Đô, phường Phú Đô.
Từ đó Hải nảy sinh mâu thuẫn với anh V vì cho rằng chính anh là người ngăn cản.
Xúi giục Hát chấm dứt tình cảm với mình.
Song trên thực tế, theo lời khai của anh Hát.
Gia đình ngăn cản hai người tiếp tục quan hệ tình cảm vì Hải là người không trung thực.
Yêu trong một thời gian, nhưng khi đề cập đến việc về ra mắt bố mẹ thì Hải đều lảng tránh.
Bố mẹ anh Hoàng cũng đã từng xin số điện thoại của bố mẹ Hải.
Để có thể nói chuyện người lớn, nhưng Hải không cho.
Hải cũng không hề có ý định giới thiệu anh Hoàng với bố mẹ mình.
Nên 2 năm quen nhau, anh Hoàng không hề biết nhà cửa, gia đình Hải ở đâu.
Để níu kéo tình yêu với anh Hoàng, Hải thông báo mình có thai.
Dù vậy nhưng anh Hoàng vẫn chuyển đến ở với anh V.
Hải nghĩ mình không được bạn trai quan tâm, chăm sóc.
Nên người phụ nữ này càng tích tụ mâu thuẫn với cả anh Hoàng và anh V.
Và đã nảy sinh ý định trả thù.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.